Tòa án Nhân dân huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến.
Trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng tháng 6 năm 2021, Nguyễn Minh Tiến dùng tài khoản Facebook Huỳnh Đức Tài do Tiến đăng ký trước đó.
Để giả mạo ông Huỳnh Đức Tài, người bán cây hoa lan qua mạng Facebook, rồi nhắn tin nói chuyện với ông Trần Hữu Vương.
Trú tại thôn Thuận Long, xã Quế Phong, huyện Quế Sơn, qua Facebook để lừa mua bán lan đột biến.
Tiến đưa ra các thông tin gian dối nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của ông Vương.
Chỉ trong vòng 2 tháng, nạn nhân đã chuyển tổng cộng 251 triệu đồng vào các tài khoản ngân hàng do Tiến cung cấp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo Tiến phải bồi thường cho bị hại số tiền 251 triệu đồng.